Thông tin từ Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết, Phó Cục trưởng Cục Di sản Văn hóa Trần Đình Thành đã ký văn bản số 291 DSVHDT.
Yêu cầu Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Nam Định kiểm tra thông tin về việc xây dựng lại nhà thờ Bùi Chu thuộc xã Xuân Ngọc, huyện Xuân Trường, tỉnh Nam Định.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Nam Định cần phối hợp với các cơ quan liên quan nhanh chóng kiểm tra thông tin, đề xuất giải pháp báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh Nam Định và Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Trước đó, nhiều báo có đăng tải thông tin cho biết nhà thờ Bùi Chu 134 năm tuổi sẽ được hạ giải để xây dựng nhà thờ mới.
Sau đó có đăng tải kiến nghị lên Thủ tướng đề nghị tạm dừng phá dỡ nhà thờ Bùi Chu của nhóm hơn 20 kiến trúc sư Việt Nam.